Câu chuyện tháng Giêng là chủ đề của triển lãm của họa sĩ Vũ Đình Tuấn đã khai mạc mới đây tại Hà Nội Studio, 13 Tràng Tiền, Hà Nội.
Triển lãm đã giới thiệu trên 150 tác phẩm trên nhiều chất liệu do họa sĩ Vũ Đình Tuấn sáng tác và cất giữ nhiều năm qua.
Dù là vẽ tranh lụa, tranh khắc gỗ hay tranh nhỏ, tranh minh họa, Vũ Đình Tuấn vẫn khiến người xem bị ám ảnh bởi gương mặt những nhân vật kỳ lạ, gần đạt đến siêu thực trong tác phẩm của anh.
Anh muốn mượn gương mặt người để làm tấm gương soi chiếu lại những ẩn ức trong đời sống tinh thần của tự nhiên.
Triển lãm đã mang đến những cảm xúc đặc biệt cho giới khán giả yêu tranh tại Hà Nội.